Nghe các bộ ngành báo cáo về công tác chuẩn bị cho hội nghị giữa Thủ tướng với các doanh nghiệp vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, đây không phải dịp để than nghèo kể khổ.
Mà là cần phát huy tinh thần yêu nước, nỗ lực khắc phục khó khăn, đưa đất nước tiến lên.
Hội nghị được truyền hình trực tuyến với 63 điểm cầu địa phương.
Mươi điểm cầu các bộ ngành và truyền hình trực tiếp trên đài truyền hình Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ, hội nghị sẽ thể hiện một quyết tâm tái cơ cấu để tăng tốc phát triển.
Nên trách nhiệm của các cơ quan nhà nước, các cấp các ngành rất quan trọng.
Hội nghị phải thể hiện tinh thần yêu nước, quyết tâm trong điều kiện mới.
Như lò so bị nén lại trong mấy tháng qua, giờ bật lên để phát triển.
Có chí thì nên, chứ không bàn lùi, than nghèo kể khổ.
Ngoài các gói hỗ trợ đã ban hành, Thủ tướng đặt vấn đề.
Hội nghị này có thể đưa ra thêm được vấn đề gì để hỗ trợ doanh nghiệp?
Đây là hội nghị có quy mô lớn chưa từng có.
Các cơ quan liên quan cần có trách nhiệm tổ chức một cách tốt nhất.